Sau 3 ngày tham gia Liên hoan Thanh niên Việt Nam Trung Quốc lần thứ 3 năm 2000.
Hôm nay, đoàn đại biểu thanh niên Trung Quốc đã lên đường về nước.
Kết thúc một kỳ liên hoan thành công tốt đẹp.
Liên hoan diễn ra tại 7 tỉnh thành phố gồm Hà Nội, Lạng Sơn, Bắc Ninh, Ninh Bình, Quảng Ninh, Lào Cai và Phú Thọ.
Ở mỗi địa phương, đoàn đại biểu thanh niên Trung Quốc đã tham gia nhiều hoạt động như.
Trồng cây hữu nghị, tham quan di tích lịch sử danh lam thắng cảnh.
Tại Hà Nội, trong chương trình giao lưu, đại biểu cũng đã nghe phát biểu của lãnh đạo Đảng, Nhà nước của hai nước.
Liên hoan thanh niên Việt Nam Trung Quốc năm nay diễn ra với chủ đề.
Thanh niên Việt Trung chung tay vun đắp tình hữu nghị.
Có sự tham gia của 1.000 đại biểu thanh niên Trung Quốc đã kết thúc tốt đẹp.
Để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi bạn trẻ tham gia.
Đây là hoạt động cụ thể thực hiện chủ trương chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc về tăng cường giao lưu nhân dân thanh niên hai nước Việt Nam Trung Quốc.